Cái tên ấy giờ đã không còn trên bản đồ khi Hưng Long sáp nhập với xã Hưng Xá, kế bên trở thành xã Long Xá.
Cuộc sống người dân đã có nhiều đổi khác, nhưng mỗi khi nhắc tới hai chữ Hưng Long, người ta vẫn không khỏi ám ảnh về cơn bão chất cấm một thời tràn qua đây.
Đến nay cơ bản là ổn định. Đấy, đến hiện tại bây giờ thì cơ bản là qua hơn gần 20 năm rồi thì cái vấn đề ma túy ở Long Xá đây thì giờ chỉ còn là cái dư âm thôi.

Cơn bão nào rồi cũng đi qua.
Dẫu có những mất mát, có những thứ không thể nào vẹn nguyên.
Nhưng rồi con người ta cũng sẽ lắng lại, biết trân trọng những điều bình dị quanh mình.
Có lẽ không ai thấm thía hai chữ bình yên hơn những người từng trải qua giông bão.
Quả ngọt lành hôm nay là sự ấp ủ của biết bao mưa nắng.
Gió sương cũng như sự bình yên, tĩnh tại trong tâm hồn con người.
Cũng là điều đáng quý nhất sau những thăng trầm.